Đoàn công tác do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chủ trì đã có buổi làm việc với Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Buổi làm việc này nhằm thảo luận và bàn giải pháp để giải quyết tình trạng quá tải của sân bay Tân Sơn Nhất.
Và tình trạng ách tắc giao thông trầm trọng ở khu vực cửa ngõ ra vào sân bay trong những ngày vừa qua.
Theo quy hoạch, sân bay Tân Sơn Nhất chỉ có công suất 25 triệu hành khách một năm.
Tuy nhiên, hiện tại con số này đã quá 31 triệu hành khách một năm.
Với sự tăng trưởng nóng, nhà ga, bãi đỗ đường tại sân bay đều không đáp ứng được nhu cầu.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Quốc phòng bàn và đưa ra giải pháp tối ưu nhất.
Và tìm nhà đầu tư để nâng cấp mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất, sớm báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải phải phối hợp với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nghiên cứu, tổ chức thực hiện hệ thống giao thông kết nối vào sân bay đảm bảo hiệu quả và nhanh nhất.
Đặc biệt, trong lúc chờ đợi những giải pháp cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải cần chỉ đạo Cục Hàng không Dân dụng, các cơ quan chuyên môn phải tuyệt đối đảm bảo an toàn các chuyến bay.
Sau buổi làm việc tại đây, Phó Thủ tướng cũng đã có buổi thị sát kiểm tra tiến độ và chất lượng công trình tuyến Metro và có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.